Thưa quý vị, giấu 12 bánh heroin trong loa và cốp xe mô tô Airblade, đối tượng Bùi Tiến Hà, 38 tuổi.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Một mắt xích trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Nam Định.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định bắt giữ.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện ma túy đá và tiêu xài cá nhân.
Bùi Tiến Hà đã cấu kết móc nối với một số đối tượng ma túy ở tp hcm để mua bán ma túy.
Sau đó vận chuyển về Nam Định tiêu thụ.
Ngày 2 tháng 6 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an huyện Ý Yên.
Bắt quả tang Bùi Tiến Hà đang vận chuyển trái phép 12 bánh heroin.
Tại đường quốc lộ 10, thôn Nhì, xã Yên Bằng, huyện Ý Yên.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, bắt giữ các đối tượng còn lại trong đường dây.
Hôm qua 15 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết đã có quyết định xét xử phúc thẩm.
Đối với các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, CDC Hà Nội vào ngày 24 tháng 6 tới.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong khoảng 2 ngày.
Từ ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 25 tháng 6. Đến thời điểm hiện nay, đã có 11 luật sư tham gia bào chữa.
Cho các bị cáo cùng các bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Trước đó, sau thời gian xét xử, chiều ngày 12 tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt.
Các bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tp Hà Nội, CDC Hà Nội. Trong đó Nguyễn Nhật Cảm, nguyên giám đốc CDC Hà Nội bị tuyên phạt 10 năm tù.
Sau bản án sơ thẩm, các bị cáo trong vụ án này đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, trước khi có quyết định đưa vụ án ra xét xử theo hình trình tự phúc thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thanh Tuyền, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Phương Đông đã xin rút đơn kháng cáo của mình.
Do đó, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã quyết định đình chỉ xét xử phúc thẩm đối với bị cáo này.
Còn Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, CDC Hà Nội kháng cáo, đề nghị tòa phúc thẩm giảm hình phạt cho các bị cáo nguyên là cán bộ của trung tâm.
Một điểm đánh bạc tại phường 5 thành phố Sóc Trăng vừa bị công an thành phố Sóc Trăng triệt phá, bắt quả tang 10 đối tượng tham gia, tạm giữ số tiền trên 43 triệu đồng.
Vào khoảng 12 h ngày 15 tháng 6, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng kết hợp với công an phường 5 bất ngờ kiểm tra quán cà phê số 358 đường Tôn Đức Thắng, khóm 1, phường 5, thành phố Sóc Trăng.
Và bắt quả tang 10 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức chơi cờ tỷ phú và cờ tướng úp ăn thua bằng tiền.
Tăng vật gồm một bộ cờ tỷ phú, một bộ cờ tướng úp, bốn điện thoại di động, một số tiền trên 43 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một đường dây làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng minh nhân dân, sổ khẩu và vừa mở văn phòng công chứng giả để lừa đảo.
Chiếm đoạt của nạn nhân số tiền hơn 4 tỷ đồng. Ba đối tượng đã bị bắt giữ để điều tra.
Ba đối tượng gồm Hoàng Thị Kiều Trang sinh năm 1988, Hoàng Thị Trang sinh năm 1993 và Nguyễn Ngọc Nga sinh năm 1991 đều trú trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan công an xác định để có tiền tiêu xài và trả nợ.
Các đối tượng đã bàn bạc với nhau làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tìm con mồi để bán lấy tiền chia nhau.
Cụ thể như sau, Hoàng Thị Kiều Trang tìm thông tin liên quan đến thửa đất số 205 tại địa chỉ lô D10, đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Sau đó, Kiều Trang thuê người làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại vị trí nói trên, làm giả một giấy chứng minh nhân dân, một sổ hộ khẩu mang tên Nguyễn Thị Ngoan, sinh năm 1986.
Ngụ ở phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, nhưng lại dán hình của Trang trên chứng minh nhân dân. Nga đứng đằng sau lưng tất cả mọi việc này vì Nga nợ tiền. Rồi sau đó Nga nói là Nga nợ tiền khoảng 8 tỷ. Bây giờ Nga có mối khách này ở trên Sài Gòn rất là nhiều tiền.
Tiếp đó, các đối tượng thuê căn nhà ở khu phố 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa để mở văn phòng giả làm văn phòng công chứng, chấn biên số 1.
Sau đó, Kiều Trang trực tiếp liên lạc với ông Phạm Công Thành, sinh năm 1966, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để thỏa thuận bán mảnh đất trên với giá 4 tỷ đồng.
Lúc mà gặp ông bị hại thì ra văn phòng công chứng giả thì chị Trang làm công chứng viên.
Còn chị Nga là trong vai là thư ký của.
Sau khi đồng ý mua lô đất trị giá 4 tỷ đồng, các đối tượng dẫn bị hại đến văn phòng công chứng giả đã được dựng lên trước đó.
Ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất rồi dùng dấu giả của văn phòng công chứng để xác thực việc mua bán.
Nạn nhân là ông Thành đã chuyển đủ số tiền 4 tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Sau khi thực hiện thành công vụ làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trị giá 4 tỷ đồng, Hoàng Thị Kiều Trang đem toàn bộ hồ sơ giấy tờ giả đưa đi tiêu hủy. Trước khi rủ nhau bỏ.
sau khi thử nghiệm ông thành đã truyền đủ số tiền bốn tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo